Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cho biết.
Phụ nữ Việt Nam chiếm 50,8% dân số, trong đó có trên 34 triệu phụ nữ từ 18 tuổi trở lên, là lực lượng quan trọng trong các lĩnh vực, các ngành ở Việt Nam.
Những năm qua, phụ nữ Việt Nam đã phát huy truyền thống tốt đẹp, tích cực học tập, lao động sáng tạo, xây dựng gia đình hạnh phúc, khẳng định vai trò, vị thế trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Cũng tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết trong kỳ bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân vừa qua.
Cán bộ nữ tham gia cấp ủy Đảng, cơ quan dân cử, cơ quan hành chính nhà nước ở tất cả các cấp tăng về số lượng và chất lượng so với nhiệm kỳ trước.
Lần đầu tiên Việt Nam có ba nữ ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội là nữ.
Hai bên đã cùng thảo luận để chỉ ra những vấn đề đối với phụ nữ ngày nay như ít có cơ hội tiếp cận việc làm và các nguồn lực phát triển kinh tế.
Tỷ lệ nữ làm công tác quản lý, lãnh đạo chưa đạt các chỉ tiêu đề ra, thấp so với tiềm năng và sự phát triển của lực lượng lao động nữ.
Để từ đó đưa ra những phương án giải quyết kịp thời, tuyên truyền các phong trào thi đua, phát huy hết khả năng vai trò của phụ nữ.